Mỹ phải ngồi vào bàn đàm phán và Hiệp định Paris chính thức được ký kết vào ngày này cách đây 50 năm, 27 tháng 1 năm 1900.
Đây chính là một thắng lợi ngoại giao mang tính quyết định buộc Mỹ phải rút khỏi miền Nam Việt Nam, tạo bước ngoặt quan trọng để Việt Nam hoàn toàn giành lại nền hòa bình, độc lập, tự chủ sau 20 năm bị xâm lược vào mùa xuân lịch sử năm 19.
Tổng thống cử tôi trở lại Paris để thực hiện thêm một nỗ lực quan trọng nữa, đó là kết thúc đàm phán.
Chúng tôi mong rằng cuộc đàm phán này xứng đáng với sự mong mỏi của người dân trên toàn thế giới.
Cho một kết cục sớm chấm dứt chiến tranh.
Chúng tôi sẽ cống hiến hết mình với nỗ lực, sự kiên nhẫn và hy vọng.
Đáp lại, khi trả lời báo giới quốc tế về sự kiện đặc biệt quan trọng này, đồng chí Lê Đức Thọ, cố vấn đặc biệt đoàn đại biểu Chính phủ Việt Nam Dân Chủ Cộng Hòa tại Hội nghị Paris, đã rất quyết liệt khi khẳng định nội dung quan trọng nhất của Hiệp định Paris sau khi được ký kết.
Làm thế nào phải thi hành cho đúng và nghiêm chỉnh cái hiệp định đã được ký kết.
Mà không những về phía chúng tôi mà tất cả các bên đã được ký kết hiệp định đều cũng phải làm như vậy. Đó là cái nhiệm vụ trước mắt của chúng tôi.
Trên cơ sở đó thì mới đảm bảo được cái nền độc lập, dân chủ và tiến tới hòa bình thống nhất đất nước.
50 năm trước, Hội nghị và Hiệp định Paris kéo dài 4 năm 8 tháng 16 ngày.
Một cuộc đàm phán được coi là đỉnh cao của quá trình đấu tranh ngoại giao bền bỉ.
Cuộc đấu trí được xem là bản lĩnh.
Cam go nhất của thế kỷ 20.
Đó là một cái thắng lợi có ý nghĩa lịch sử và thời đại của nhân dân Việt Nam.
Chúng tôi đã chiến đấu suốt 18 năm qua một cách hết sức là bền bỉ và anh dũng.
Đó cũng là một cái thắng lợi của nhân dân yêu chuộng hòa bình công lý trên toàn thế giới.
Hiệp định đã được ký kết và đã.

Cam kết các cái quyền dân tộc cơ bản của nhân dân miền Việt Nam.
Là độc lập, chủ quyền, thống nhất và toàn vẹn lãnh thổ của nhân dân Việt Nam.
Cam kết tôn trọng các quyền tự quyết của nhân dân miền Nam Việt Nam.
Cam kết không dính líu về quân sự và can thiệp vào công việc nội bộ của miền Nam Việt Nam.
Trên ba mặt trận: chính trị, quân sự, ngoại giao.
Với quyết tâm không tiếc.
Tâm sức, trí tuệ, thậm chí hy sinh tất cả.
Để bảo vệ độc lập, tự do, hòa bình, công lý cho đất nước.
Trong khoảng thời gian 5 năm, Hiệp định Paris đã trải qua 201 phiên họp công khai.
Cuộc họp riêng cấp cao, 500 cuộc họp báo, 1.000 cuộc phỏng vấn.
Và đã có hàng chục nghìn cuộc meeting chống chiến tranh trên thế giới ủng hộ Việt Nam.
Chúng ta thấy rõ ràng là cái thắng lợi của cái việc ký hiệp định Paris.
Thì đó là một cái thắng lợi tổng hợp.
Của các cái mặt trận cả về chính trị, quân sự, ngoại giao.
Nhưng mà phải nói là nó đã là một cái văn bản ghi nhận.
Một cái thắng lợi, một cái mốc son rất là chói lọi.
Trong cái đấu tranh ngoại giao cách mạng Việt Nam của thời đại Hồ Chí Minh.
Có bốn cái điểm mà Bác Hồ đã định hướng giúp cho chúng ta.
Ở trên bàn đàm phán Paris.
Và sau này cái kết quả thắng lợi ở trên bàn đàm phán Paris.
Nó đã phản ánh.
Được là những cái nội dung này nó đã minh chứng.
Khẳng định những cái điều mà Bác Hồ đã chỉ đạo này.
Cái điều thứ nhất đó là Bác luôn luôn nêu cao.
Cái tinh thần độc lập tự chủ, tự lực tự cường.
Cái điều thứ hai mà chúng tôi muốn nói đến.
Đó chính là Bác Hồ luôn luôn nêu cao.
Cái quyết tâm, cái khát vọng giải phóng dân tộc của dân tộc Việt Nam.
Cái điều thứ ba mà phải là nhận diện được.
Những cái âm mưu thủ đoạn của phía Mỹ.
Phải biết giành thắng lợi từng bước.
Và cái điều thứ tư thì người rất chú ý.
Tranh thủ dư luận của nhân dân tiến bộ.
Trong đó có Nhân dân Tiến bộ của Mỹ.
Hiệp định Paris là minh chứng rõ nét nhất của chân lý.
Phi nghĩa không thể thắng được chính nghĩa.
Góp phần củng cố niềm tin của nhân dân.
Yêu hòa bình trên khắp thế giới.
Và là động lực để các dân tộc bị áp bức.
Đứng lên đấu tranh giải phóng dân tộc.
Giành lại độc lập tự do.
Và chân lý đó đã được hiện thực rõ nhất.
Rằng Việt Nam đã giành lại hòa bình.
Hoàn toàn độc lập, tự chủ và phát triển.
Minh chứng là chiến thắng lịch sử mùa xuân.
Năm 1975, chúng ta đã giải phóng miền Nam.
Đất nước được giải phóng, thu non sông về một mối.
Sau 2 năm hiệp định.